thời điểm này dấu vết móng tại hiện trường móng trên con sao
đã được viện khoa học kinh sự bộ công an khẳng định đều là của nạn nhân giả ngắp o
như vậy không có dấu hiệu nào của sự vật lộn
Cũng không có gì đáng ngờ. Thời gian nặng nề trôi qua, sự căng thẳng thể hiện trên gương mặt của những người làm án. Các điều tra viên nhận định chiếc xe máy bị mất kèm theo giấy tờ.
việc truy tìm chiếc xe của nạn nhân vẫn là hướng chính cần tập trung lực lượng

trong và ngoài tỉnh phúc sơn la

Tại quán sửa chữa xe máy của anh Phạm Huy Cường ở tổ 8 phường Tô Hiệu, thành phố Sơn La.
Tổ công tác đã thu được những thông tin ban đầu liên quan đến chiếc xe máy trên.
Anh Cường cho biết khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Có một thanh niên khoảng 20 tuổi, cao 1m65, nước da ngăm đen, tóc để bình thường.
Mặc bộ quần áo màu xanh, đi dép cao su đến quán gạ bán chiếc xe máy SYM màu đỏ, bạc.
Biển kiểm soát 26B1 10952 với giá 11 triệu đồng.
Có giấy đăng ký và bảo hiểm mang tên Giàng A Pò.
Hai bên đã thỏa thuận giá cả thì người thanh niên đó nói là để xe ở đây để về hỏi vợ xem có đồng ý bán không.
Đến khoảng 10 giờ thì người thanh niên đó quay lại cùng với một người con gái khoảng 20 tuổi.
Tóc cắt ngắn, nhuộm màu vàng, tự xưng là vợ và họ đã bán chiếc xe máy đó với giá 8 triệu đồng.
Ngay lập tức, một tổ công tác nhận nhiệm vụ xác minh các đối tượng nam thanh niên có độ tuổi từ 18.
Với những điểm.
Như anh Cường mô tả.
Từ nguồn tin do anh Cường cung cấp, bàn chuyên án kiểm tra giấy tờ xe và xác định xe máy đó chính là chiếc xe máy của nạn nhân bị cướp đi.
Tuy nhiên, ngay sau khi mua, anh Cường đã bán lại chiếc xe đó cho ông Nguyễn Thanh Sơn ở tổ 5 phường Tô Hiệu, thành phố Sơn La với giá 8,5 triệu đồng.
Tại nhà anh Sơn, các điều tra viên đã thu giữ được chiếc xe máy là tăng vật của vụ án.
Khó khăn cho mình là cái việc mà sau khi đã thu được cái xe là cái xe đúng là cái xe của ông Giàng A Bo là cái vật chứng của vụ án rồi.
Thế cả giấy tờ và thẻ đảng của ông Bo là chúng ta thu được hết.
Thế nhưng cái việc mà ai bán thì lại là cả một vấn đề.
Bởi vì sau khi xác định rằng cái người người ta mua cái xe đó thì lại mua của một cái đối tượng này không biết tên.
Rất lạ mặt.
Và đồng thời đi cùng với một cô bé, tức là.
Xác định rằng cái người mua xe đấy, người ta nhận định rằng đấy là người yêu.
Thế cho nên là cái người phụ nữ đó thì được dựng lại toàn bộ.
Cái người phụ nữ đó là ai và tiếng giọng nói ở đâu.
Thế thì tôi có xác định rằng có người phụ nữ đó là người ở địa phương trên này.
Nói tiếng phổ thông là vẫn đang ngọng.
Và chúng tôi xác định rằng cái tiếng nói đó khả năng là ở khu vực Mường La.
Sau khi đó thì ban chuyên án chúng tôi được nhận định đánh giá là.
Cái đối tượng này khả năng là không phải đối tượng của địa bàn Mai Sơn và thành phố.
Thế thì được mở rộng cái đối tượng lưu động.
Các huyện và các tỉnh lưu động đến ở cái khu vực này trong cái thời gian mà xảy ra vụ án.
Cùng cái lúc đó thì được dựng lại cái mối quan hệ của ông Bo.
Và ngay của cái buổi chiều, buổi tối cái ngày hôm 27.
Mà khi ông Bo ở trên thành phố Sơn La về đến ngã ba của nông trường Mai Sơn ấy.
Thì ông Bo coi như vậy là dừng xe ở đó và ăn bát phở ở đó.
Thì có một đối tượng người ta lại cũng dựng lại cái đối tượng.
Giống như là cái đối tượng mà người mua xe người ta dựng.
Thế thì từ những cái việc đó thì chúng tôi mới có một cái câu hỏi.
Mà chúng ta cần phải xác minh cái đối tượng này.
Đối tượng này là cái đối tượng cơ bản.
Kết hợp nhiều nguồn tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Ban chuyên án đã xác định được đối tượng gây án.
Cũng như nơi hắn đang ẩn nấu.
Một kế hoạch vây bắt ở quy mô lớn được ban chuyên án vạch ra chi tiết.
Và phân công nhiệm vụ cụ thể với quyết tâm không để đối tượng kịp trở tay.
Sau chưa đầy 72 tiếng đồng hồ với cường độ làm việc hết sức căng thẳng.
Những cuộc đấu trí cam go với các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Sơn La.
Đã buộc kẻ thù ác phải cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Lò Văn Phóng sinh năm 1992 hay còn có tên.
Nạn nhân Po cũng vừa ăn xong và cùng ra ngồi uống nước với ông Phóng. Ông Po hỏi cháu là con nhà ai? Phóng nói cháu là con bố Hạnh ở bản Trạm Cẳng, đi chơi bị bạn gái lừa lấy mất xe máy, giờ không dám về nhà vì sợ bố mắng. Ông Po nói tí chú đưa cháu về nói hộ cho, không sợ đâu. Phóng nói cháu sẽ cho.

Đạo cũng như là giết cướp. Đối tượng Lò Văn Phóng thú nhận rằng.
Tỉnh Sơn La. Trong giấc ngủ chập chờn, hình ảnh nạn nhân đã chết oan uổng dưới tay hắn luôn hiện.
tao là thằng riêng người
Tài sản và giết chết một nạn nhân nữ vào năm 2008 tại Bình Dương. Phóng thì trong tuyệt đối mình phóng thì nghĩ không.
Thời điểm đó có cái vụ án nào xảy ra như thế không? Thế thì công an tỉnh Bình Dương cũng BC45 tỉnh Bình Dương cũng đang điều tra một cái vụ án như vậy và đến nay vẫn đang tắc chưa tìm ra đối tượng. Thế thì.
Thì công an tỉnh Bình Dương đã ra đây và phối hợp với công an Sơn La, với BC 45 công an Sơn La.
Tôi đã điều tra và đồng thời tức là làm rõ đối với lại Lò Văn Phóng về cái vụ ở Bình Dương, và hiện nay công an Bình Dương đã khởi.
Tố bị can đối với Lò Văn Phóng về tội giết người. Hành vi của đối tượng Lò Văn Phóng đã tước đoạt tính mạng.
Một con người và xâm hại đến quyền sở hữu tài sản của công dân được luật pháp bảo vệ. Sự.
Việc đau lòng xảy ra gây hoang mang, lo lắng, gây ảnh hưởng.
Trong dư luận xã hội. Xét tính chất và hành vi.
Tội của bị can là đặc biệt.
Trọng cần phải được xử lý nghiêm.
Minh trước pháp luật để săn đe, giáo dục, phòng ngừa.
Trung. Với tội danh cướp tài sản và lừa đảo.
Đoạt tài sản, Trần Ngọc Diệu đã phải trả giá.

Phải trả giá cho những lỗi lầm của mình và đồng thời cũng.
Là nơi để những kẻ lầm lỡ tìm lại chính mình. Ini dia.
Trong khi cải tạo. Ở đây.
Họ được giáo dục lại để sống một cách tử tế, làm người tử tế khi trở lại.
Trần Ngọc Diệu là một phạm nhân.
Đang thụ án tại trại giam Đại Bình, tỉnh Lâm Đồng.
Với bản án 9 năm tù.
Cho các tội danh cướp.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo bản án sơ thẩm.
Sau hơn một năm cải tạo, Diệu thường xuyên gặp ác mộng từ hành vi giết người phụ nữ buôn ve chai trước đó.
Sự ám ảnh đã khiến hắn không thể giữ lại cho riêng mình bí mật kinh hoàng này. Chào cán bộ. Anh Diệu, anh làm gì thế? Tôi muốn tự thú ạ. Anh đi theo tôi. Kể cả cho con người đã có những hành vi phạm tội.
Nhưng họ vẫn là một con người đôi khi có những góc khuất, những sự ám ảnh mà bình thường có thể do đời sống hàng ngày.
Do những nhu cầu cuộc sống, những yếu tố quan hệ nó che lấp.
Nhưng trong một khoảng lặng nào đó có thể người ta thức tỉnh.
Và không phải tất cả những cái người mà phạm tội đặc biệt nghiêm trọng ấy họ đã mất hết nhân tính.
Thấy trong giấc ngủ thấy cái hình ảnh của bả.
Trong giấc ngủ tôi.
Ám ảnh trong lương tâm mà tôi mới chịu không nổi, tôi mới ra tự thú để cho người nhà.
Cán bộ ở dưới này kịp tìm được xác.
Trong lương tâm tôi khỏi cắn rứt.
Trong quá trình được quản lý, được giáo dục.
Rồi là có thời gian, có điều kiện người ta tĩnh tâm lại.
Thì có nhiều người họ phản tỉnh, họ nhận thấy những cái điều mà ám ảnh trong cuộc đời.
Uống đi ông bạn ơi. Này tôi bảo này.
Hôm nay uống là phải phê.
Uống là phải uống cho quên trời quên đất.
Uống cho cái gì nhở?
Ngược dòng thời gian, Diệu vốn là một thanh niên ham ăn chơi.
Rượu chè cờ bạc có tiếng tại nơi hắn sinh ra và lớn lên.
Những canh bạc thâu đêm, những trận nhậu tối ngày đã khiến hắn trượt dài. À, rót cho ta trăm ngàn ly rượu lộc.
và dần trở thành một trong những kẻ bất hảo với bản tính khó đổi. Đừng đời nào mai mỉa cho nhau.
Mới 15 tuổi, Diệu đã bị đưa vào trường giáo dưỡng vì tội trộm cắp.
Khi được tự do, Diệu tụ tập những phần tử xấu ăn nhậu, trộm cắp vặt.
Và bị công an bắt.
Và thụ án 10 năm tù giam vì tội hiếp dâm.
Lốc đi, Toàn nói.

cái gì cái gì
hả tính tiền hả
Nhỉ? Bà làm sao đấy hả? Bà có muốn bán hàng không? Ai?
Bà bị điên à hả? Hôm nay.
Vào ăn và bảo chuột à? Hả?
Thức bọn này à? Hả? Khách hàng còn chưa ăn xong, khách hàng còn chưa ăn xong mà đuổi à? Đuổi khách à? Bạn đừng dở thói ra nhá. Hả? Đi về bạn ơi. Các chú tính tiền bàn nhậu với tôi đi. Cái gì? Cái gì? Tiền gì? Hả? Tính tiền hả? Có tính tiền không? Bọn tôi đang ăn
Đang trong chưa ăn đã đuổi khách rồi tính tiền À, tao không trả. Tiền ông cái gì?
Quỳ đấy.
Đã không ít lần Diệu muốn sống tốt.
Muốn kiếm một công việc đàng hoàng để đoạn tuyệt với quá khứ đầy lỗi lầm.
Nhưng vì mang mác là kẻ đi tù về, Diệu không hòa nhập được với cộng đồng.
Và trượt dài theo con đường tội lỗi.
Rượu nát à?
Mày đâu đấy?
Anh ơi, xem có việc gì làm em làm với.
Xem á? Làm gì?
Người ông thì nát bấy như thế này.
Mà ông bảo tôi giờ tôi cho ông vào đây làm nữa. Thôi thôi thôi. Anh giúp em, anh làm gì mà căng thế nhở? Thôi. Căng cái gì, biến đi. Làm gì mà thế? Biến đi, biến đi. Ai có ve chai bán không? Ai có ve chai bán không? Ai có ve chai bán không? Ai có ve chai bán?
Chú ơi, nhà chú có cái gì?

Lon bia có lấy.
Không? Có. Đứng đấy, đứng.
Đi hiếp dâm.
Đối tượng nghiện rượu không làm chủ.
Thì có thể trong lúc không làm chủ thần kinh.
Có thể đánh người vì những mâu thuẫn nhỏ.
Và cũng có thể họ sẵn để phục vụ.
Nhu cầu của họ để trong cái chuyện là thỏa mãn.
Cái việc rượu chè cờ bạc hay là.
Hay là tệ nạn của họ, nghiện ngập của họ.
Thì họ sẵn sàng đi ăn cắp, ăn trộm, cướp giật.
Vì đấy chính là một quá trình.
Hình thành nhân cách.
Một cách tiêu cực.
Khi mà cái những yếu tố đó.
Nó càng nhân lên.
Và không được ngăn lại và được nhân lên.
Thì hành vi phạm tội chỉ là thời gian.
Bởi vì lòng tham nó vốn có sẵn.
Ở trong mỗi con người.

4,2 triệu đồng. Hết tiền, Diệu đón xe đi Vũng Tàu và Lâm Đồng làm thuê.